Khi nhắc đến đồ da được chế tác tinh xảo thì nhiều người nghĩ ngay đến những thương hiệu đồ da tên tuổi.
Đến từ những kinh đô thời trang như Pháp, Anh hay Ý.
Tuy nhiên, xét về khía cạnh lịch sử thì nghề làm đồ da thủ công của Việt Nam.
Đặc biệt là của Hà Nội, có tuổi đời không hề kém cạnh các nước trên thế giới.
Dấu ấn cá nhân rõ nét, đường vân tinh tế, các chi tiết được chế tác hoàn toàn thủ công.
và mang tính độc bản trên mỗi sản phẩm.